Tại thành phố Hồ Chí Minh, Phó Chủ tịch nước Đặng Thị Ngọc Thịnh, Chủ tịch Hội đồng Bảo trợ Quỹ Bảo trợ Trẻ Em Việt Nam đã chủ trì lễ ký kết tài trợ các hoạt động hỗ trợ trẻ em có hoàn cảnh đặc biệt và dự lễ khai mạc Giải bóng đá quốc gia dành cho trẻ em có hoàn cảnh đặc biệt năm 2000.
Giải bóng đá quốc gia dành cho trẻ em có hoàn cảnh đặc biệt do Quỹ Bảo trợ Trẻ Em Việt Nam phối hợp với Bộ Giáo dục và Đào tạo và Trung ương Đoàn tổ chức nhằm mục đích nâng cao nhận thức về quyền trẻ em và thực hiện quyền trẻ em ở Việt Nam, tạo sân chơi thể thao bổ ích và ý nghĩa cho trẻ em đang sinh sống tại các cơ sở trợ giúp xã hội trên toàn quốc, đồng thời kêu gọi cộng đồng đóng góp nguồn lực để cùng nhà nước hỗ trợ trẻ em có hoàn cảnh đặc biệt khó khăn.
Trước sự chứng kiến của Phó Chủ tịch nước Đặng Thị Ngọc Thịnh.
Quỹ bảo trợ trẻ em và các đơn vị tài trợ đã ký kết thỏa thuận tài trợ các hoạt động hỗ trợ trẻ em và giải bóng đá trẻ em có hoàn cảnh đặc biệt với tổng số tiền 21 tỷ đồng.
Giải bóng đá quốc gia dành cho trẻ em có hoàn cảnh đặc biệt lần đầu tiên tổ chức với 27 đội bóng nam đến từ các làng trẻ em SOS, trung tâm bảo trợ xã hội, trường giáo dưỡng thuộc 26 tỉnh thành trên cả nước.
Vòng loại diễn ra tại thành phố Hồ Chí Minh, Bình Định, Phú Thọ và vòng chung kết tại Hà Nội dự kiến vào tháng 8.